Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN sẽ bắt đầu vào ngày mai, ngày 11 tháng 9.
Đây là sự kiện đối ngoại lớn nhất trong năm của Việt Nam.
Với sự tham gia số lượng lớn các tổng thống, thủ tướng của các nước trong khu vực.
Ngoài ra, hội nghị còn có rất nhiều các đại biểu, doanh nghiệp hàng đầu của khu vực và thế giới tham gia.
Số lượng gấp đôi các hội nghị khu vực thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới trước đây.
Diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới ASEAN 2018 với chủ đề.
Sẽ là sự kiện đối ngoại lớn và quan trọng nhất của Việt Nam trong năm nay.
Nhất là khi Việt Nam bắt đầu triển khai mạnh mẽ ngoại giao kinh tế trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Vì thế, các sự kiện trong Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN chính là cơ hội góp phần thu hút đầu tư.
Và quảng bá hình ảnh của Việt Nam nhằm đem lại lợi ích cao nhất cho đất nước.
Cũng như thể hiện vai trò, vị thế của một đất nước gần 100 triệu dân ở khu vực và thế giới.
Tôi đánh giá cao vai trò chủ động và tích cực của Việt Nam tham gia vào việc tổ chức các sự kiện lớn của thế giới.
Chúng ta đã được biết tới một Việt Nam năng động, có nền kinh tế phát triển.
Một điểm đến an toàn khi tổ chức tuần lễ cấp cao APEC vào năm ngoái.
Và năm nay là việc tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Theo chương trình nghị sự, tại hội nghị lần này sẽ có 60 phiên thảo luận xoay quanh chủ đề chính.
Thu hút sự quan tâm của các nước ASEAN trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Ngoài các cuộc thảo luận về chính sách, đây còn là cơ hội tốt để thúc đẩy giao lưu.
Tiếp cận các ý thức mới, nắm bắt xu thế phát triển của thế giới và khu vực.
Nhất là xu hướng phát triển của cách mạng công nghiệp 4.0, phục vụ xây dựng.
Triển khai các chiến lược, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đất nước cũng như các chiến lược.
Kế hoạch phát triển kinh doanh của các doanh nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá cao sự chuyên nghiệp và hiệu quả của nước chủ nhà.
Ai cũng thấy sự quan tâm của các đối tác và doanh nghiệp quốc tế đối với thị trường ASEAN.
Nói chung và Việt Nam nói riêng ngày càng tăng.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4 đem lại cả cơ hội và thách thức đối với các nước ASEAN.
Nên Diễn đàn Kinh tế Thế giới mong muốn thúc đẩy hợp tác với các nước ASEAN.
Để đối phó với các thách thức này vì lợi ích của người dân.
Vào chiều qua tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì tổng duyệt.
Chuẩn bị hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2020.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn cho hội nghị cũng như công tác lễ tân hậu cần.